Nhằm đảm bảo nối lại các đường bay nội địa, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV đã thiết lập mô hình hành lang xanh đảm bảo an toàn phòng chống dịch tại các sân bay.
Đây được xem là mô hình sẽ tái khởi động lại được việc di chuyển bằng hàng không an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Trong thời gian qua, việc từng bước đảm bảo các yêu cầu về an toàn bay qua các mô hình như thẻ xanh hàng không hay hộ chiếu vaccine cho người tiêm đủ hai mũi vaccine phòng chống dịch bệnh.
Hành lang xanh với ba yếu tố: con người xanh, quy trình xanh và hạ tầng phương tiện xanh đang dần mở ra cánh cửa bầu trời cho ngành hàng không.
Trong đó, việc quản lý phòng chống dịch bệnh theo chủ thể, thay thế dần cho việc phân vùng bay đang được đánh giá là bước đi đúng đắn cho giai đoạn này.

Thì có thể nói rằng các chuyến bay có thể phục hồi lại ở bất kỳ địa phương nào, giữa bất kỳ cặp địa phương nào và thành phố nào mà vẫn đảm bảo được cái an toàn cho hàng không. Việc mở lại các chuyến bay nội địa không chỉ đáp ứng được nhu cầu phát triển kinh tế của địa phương mà còn phục vụ cho nhu cầu đi lại thuận tiện của người dân.
Trong đó, việc nhanh chóng hoàn thành các tiêu chí an toàn sẽ đẩy nhanh được quá trình tái khởi động trở lại các đường bay nội địa.
Rất là mong muốn là sớm triển khai được các cái cơ chế chứng nhận như là thẻ vaccine hay là thẻ xanh đi lại để làm sao đấy.
Một mặt là đối với cả các cơ quan quản lý nhà nước thì có những cái sự kiểm tra, giám sát đầy đủ.
Nhưng đối với hành khách của chúng ta thì cái sự đi lại nó cũng hết sức là thuận tiện.
Hiện Cục Hàng không Việt Nam đã lên kế hoạch tổ chức khai thác các đường bay nội địa trong nước giai đoạn 1.
Dự kiến sẽ khôi phục khoảng 385 chuyến bay nội địa mỗi ngày.
Các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch, phương án bay cho từng tình huống cụ thể phù hợp với mỗi tỉnh thành cũng đã sẵn sàng.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn nhiều tỉnh thành.
Chưa đồng ý tiếp nhận các chuyến bay nội địa theo như kế hoạch khai thác vận tải hàng không nội địa giai đoạn 1, dự kiến áp dụng từ ngày 5 tháng 10 năm 2021 tới đây.